Là tỉnh ở miền Trung với bức xạ mặt trời trung bình hàng năm cao, trong đó lượng bức xạ mặt trời cao nhất vào mùa hè từ tháng 4 đến tháng 9.
Với số giờ nắng của thành phố Đà Nẵng xấp xỉ 2.100 giờ một năm. Với số liệu trên cho thấy là thành phố Đà Nẵng có tiềm năng rất lớn về phát triển hệ thống năng lượng mặt trời.
Thực tế lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà của thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua còn rất khiêm tốn, chưa tương xứng với tiềm năng.
Thành phố Đà Nẵng đang xem xét thành lập quỹ phát triển năng lượng tái tạo và bảo vệ môi trường nhằm thúc đẩy, khuyến khích, hỗ trợ người dân triển khai lắp đặt hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Hướng tới hình ảnh triệu ngôi nhà xanh, góp phần xây dựng thành phố môi trường.